Trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc, các chuyên gia y tế Cuba đang công tác tại bệnh viện.
Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, Quảng Bình vẫn miệt mài với công việc chuyên môn của mình.
Lần đầu tiên đón Tết cổ truyền tại Việt Nam, họ cảm thấy hạnh phúc khi mà được hòa mình.
Trong không khí thân mật, ấm áp của Tết đoàn viên nước Việt mến yêu.
Những ngày giáp Tết, đội ngũ chuyên gia y tế Cuba đang công tác tại Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Vẫn cần mẫn với công việc khám và chữa bệnh cho bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Để tạo không khí thân mật ấm cúng trong những ngày Tết đoàn viên, lãnh đạo Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Đã hỏi thăm, chúc mừng và tổ chức bữa tất niên cuối năm đầy cảm xúc.
Bước vào Tết cổ truyền của Việt Nam, chúng tôi cảm thấy như đang được ở nhà.
Lúc nào chúng tôi vẫn còn ở đây thì chúng tôi sẽ cố gắng hết sức mình để phục vụ cho người dân Việt Nam.
Nhân Tết cổ truyền Việt Nam, chúng tôi chúc các bạn sức khỏe, an bình và hạnh phúc bên gia đình.
Năm mới có nhiều thành công trong công việc và cuộc sống.
Để chuẩn bị cho bữa cơm tất niên chiều 28 Tết, ngoài những món ăn không thể thiếu của người dân Việt Nam trong ngày Tết.
Những chuyên gia y tế Cuba cũng đã tự tay làm những món ăn truyền thống của dân tộc mình thường sử dụng trong dịp lễ.
Bên mâm cơm đặc biệt với những món ăn truyền thống của hai nước Việt Nam Cuba.
Những người bạn, người đồng nghiệp xa cách nhau hơn nửa vòng trái đất, cùng quây quần nâng ly, tạo nên một không khí thân mật gần gũi.
Ban giám đốc cũng đang muốn cái tạo cho những người bác sĩ làm việc ở đây có một cái Tết giống như Tết ở Cuba.
Đây là cũng một cái dịp để cho bạn bè Nam Châu biết, đặc biệt là đất nước Cuba biết là Tết cổ truyền ở Việt Nam nó như thế nào.
Để do đó thì chúng tôi cũng cố gắng chuẩn bị với cái tinh thần.
Với vật chất thì không lớn nhưng mà với tinh thần phải đầy đủ, ấm áp và thân thiện.
Bữa cơm tất niên đón Tết Nguyên đán 2019 tại Việt Nam của những chuyên gia Cuba đang công tác tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Không chỉ là một bữa tiệc cuối năm mà đây còn là tình cảm hữu nghị sắt son giữa hai dân tộc anh em Việt Nam Cuba gần nửa thế kỷ qua.